Hưởng ứng Ngày sách Việt Nam, Cao Bằng đã tổ chức Ngày sách Việt Nam lần thứ tư năm 2017 với chủ đề.
Sách tri thức khởi nguồn thành công, qua đó khơi dậy niềm đam mê đọc sách của các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là trẻ em trên địa bàn tỉnh.
Ngày sách Việt Nam lần thứ tư năm 2017 tại Cao Bằng diễn ra nhiều hoạt động bổ ích cho các cháu thiếu nhi.
Như trưng bày sách, xếp sách nghệ thuật, thi vẽ tranh, xé rán theo chủ đề ước mơ của em.
Những hoạt động này đã góp phần đưa sách và văn hóa đọc đến gần hơn với bạn đọc.
Xây dựng Ngày sách Việt Nam thành một hoạt động hàng năm có ý nghĩa thiết thực. Trong cái thời đại hiện nay thì cái văn hóa đọc nó có phần nào đó nó bị lu mờ do những cái phương tiện truyền thông rồi cũng như là mạng internet phát triển hiện nay. Phải nói là đây là một cái sự kiện tôi cho rằng là hết sức quan trọng để khơi dậy cái văn hóa đọc trong xã hội và đặc biệt là trong cái giới học sinh sinh viên, tạo cái sân chơi để cho các cháu học sinh từ cái lứa mầm non cho đến phổ thông cơ sở và.
Sách vẫn giữ vai trò quan trọng trong cuộc sống bởi một cuốn sách hay không chỉ đem đến cho người đọc những thông tin cần thiết.
Mà nó còn rèn luyện sự kiên nhẫn, giúp con người cảm thụ, suy ngẫm và có những góc nhìn mới về cuộc sống.
Tuy nhiên, phần lớn giới trẻ, đặc biệt là học sinh hiện nay đang thờ ơ với thư viện, sách.
Do địa hình đường xá nó cũng xa xôi và một số học sinh, đối tượng học sinh đến thư viện là 80%.
Tuy nhiên là học sinh hiện tại là cái thời gian đầu tư cho học tập cũng nhiều, cho nên là thời gian đến thư viện cũng chỉ là tranh thủ.
Và các cán bộ hưu trí cũng có rất nhiều đối tượng cán bộ hưu trí đến thư viện để đọc sách.
Tuy nhiên là do sức khỏe thì các bác cũng chưa có điều kiện đến được.
Sách là nguồn tri thức vô tận của nhân loại. Các bậc phụ huynh.
Nên hướng dẫn, làm gương cho con trẻ sớm hình thành thói quen văn hóa đọc sách.
Để văn hóa đọc sách không bị mai một, cần phải nỗ lực có những giải pháp thiết thực.
Khơi dậy niềm đam mê đọc và đọc sách là một nhu cầu thiết yếu.
Để mà làm được cái việc đó thì cũng sở sẽ với cái chức năng là cơ quan tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì sẽ có những cái tham mưu, thứ nhất là cái vấn đề tuyên truyền.
Cái vấn đề là cái thứ hai là làm sao để có những cái sức hút.
Thì từ những cái tác phẩm hay rồi những cái tư liệu hay tạo ra một cái sức hút.
Và đồng thời là có những cái tạo những cái hoạt động nó đối với cái lứa học sinh, đặc biệt là học sinh từ lứa mầm non.
Chúng tôi đã đưa sách, tổ chức đưa sách phục vụ tận nhà cho các cán bộ hưu trí.
Chúng tôi phục vụ, tức là chúng tôi đưa sách đến các cái cơ quan, trường học, các cái tủ sách đồn biên phòng.
Thông qua các hoạt động trong Ngày sách Việt Nam của tỉnh Cao Bằng.
Sẽ góp phần xây dựng và phát triển phong trào đọc sách, đặc biệt hình thành từ khi còn trẻ.
Hướng tới xây dựng một xã hội học tập, một nét đẹp trong đời sống xã hội.
Không chỉ đối với nhân dân tỉnh Cao Bằng mà còn là nét đẹp của người dân Việt Nam.